Buổi họp báo trước trận đấu giữa đội tuyển Việt Nam và Thái Lan đã được tổ chức.
Với sự tham gia của hai vị huấn luyện viên trưởng và cầu thủ đại diện cho hai đội.
Tại buổi họp báo thì cả hai đội đều thể hiện quyết tâm rất lớn trước trận đấu sẽ được diễn ra vào tối mai.
Trong cuộc họp báo sáng nay, cả hai đội đều thể hiện quyết tâm giành chiến thắng trong trận đấu sắp tới.
Huấn luyện viên trưởng của đội tuyển Thái Lan Nishino bày tỏ sự thán phục trước sự tiến bộ của tuyển Việt Nam.
Và thừa nhận toàn đội đang chịu áp lực nhất định sau trận thua Malaysia trước đó.
Tuy nhiên, ông vẫn khẳng định Thái Lan vẫn hạ quyết tâm giành chiến thắng.
Trong khi đó, huấn luyện viên trưởng đội tuyển Việt Nam Park Hang-seo đã tiết lộ nhiều thông tin về lực lượng.
Và sự chuẩn bị tinh thần trong việc hướng đến 3 điểm tiếp theo sau trận thắng đội tuyển UAE vừa rồi.
Để duy trì ngôi đầu bảng và gần hơn tấm vé vào vòng loại cuối cùng.
Hơn cả một chiến thắng với 3 điểm trọn vẹn, cuộc đối đầu giữa Việt Nam và Thái Lan vào 20 giờ ngày mai.
Là trận cầu đáng mong đợi bởi mối duyên nợ của hai đối thủ luôn được xem là đại kình địch của khu vực Đông Nam Á.